Cầu treo Phà Lài bắc qua thượng nguồn sông Giăng thuộc địa bàn xã biên giới Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Nằm trên tuyến đường độc đạo vào hai bản người Đan Lai, thuộc dân tộc ít người nhất tại Việt Nam.
Sau vài năm sử dụng, chiếc cầu treo này đã bị xuống cấp nghiêm trọng, gây lo lắng cho nhiều người dân nơi đây.
Chiếc cầu treo Phà Lài được đưa vào sử dụng từ năm 2013 là tuyến đường độc đạo vào vùng lõi vườn quốc gia Pumat.
Và đến hai bản Cò Phạt và Khe Búng, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Cầu có chiều dài 214 m, rộng 2,1 m.
Sau vài năm đưa vào sử dụng, chiếc cầu đã xuống cấp nghiêm trọng và nhiều lần phải sửa chữa.
Những tấm gỗ dùng để lát mặt cầu này đã bị mục, nhiều mảnh ván đã rơi xuống sông để lại những lỗ hổng lớn trên mặt cầu.
Hàng trăm đinh ốc, vít sắt cố định các tấm gỗ lát mặt cầu đã bị mất, chỉ còn trơ lại khuy.
Nhiều nẹp sắt bật lên gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Mỗi ngày cây cầu này có hàng nghìn lượt người và phương tiện tham gia lưu thông.
Chính vì vậy, việc cầu xuống cấp nghiêm trọng tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn cho người dân, đặc biệt là vào mùa mưa lũ.
Trước thực trạng trên, các cấp chính quyền huyện Con Cuông và tỉnh Nghệ An cần sớm có phương án sửa chữa.
Để người dân yên tâm mỗi khi đi qua cây cầu này.